Ruộng bậc thang tại Sapa không chỉ là nguồn sống của người dân vùng cao nơi đây.
Mà còn góp phần tạo ra sản phẩm du lịch độc đáo, là điểm đến hấp dẫn của nhiều du khách.
Tuy nhiên, thời gian gần đây tình trạng các hộ dân xâm lấn diện tích ruộng bậc thang diễn ra phức tạp.
Chính quyền huyện Sapa thì chưa có giải pháp xử lý triệt để.
Theo kết quả kiểm tra thực địa từ đoàn kiểm tra liên ngành tỉnh Lào Cai.
Có 56 hộ dân ở ba xã Lao Trải, Tả Van và Hầu Thào, huyện Sapa.
Đã tự ý xây dựng nhà trái phép trong vùng bảo vệ trọng điểm.
Di tích quốc gia ruộng bậc thang Sapa.
Nhưng chưa xác định được chính xác diện tích ruộng bậc thang bị xâm lấn.
Nguyên nhân được xác định là chưa tuyên truyền để người dân hiểu về di tích danh thắng ruộng bậc thang.
Do nhu cầu tách hộ của các gia đình.
Chưa có sự ưu tiên đặc thù cho những người dân có ruộng bậc thang nằm trong vùng di tích.
Một số khác tự ý cho thuê hoặc mua bán.
Người dân dựng nhà trái phép ở trên các khu ruộng bậc thang, các điểm di tích của Sapa trong cái việc phát.

Yếu tố đó là người dân bản địa thì có những người cũng thiếu hiểu biết.
Và hai là trong cái việc mà một số cá nhân lợi dụng.
Việc người dân không có biết thì lợi dụng người dân là dựng các nhà trái phép vào các khu di tích.
Cái việc này thì Ủy ban huyện ra cương quyết xử lý.
Bắt buộc tất cả những hộ mà đã dựng trái phép vào trên đất.
Nghiệp yêu cầu phải tháo dỡ.
Hai là cũng tuyên truyền vận động nhân dân các vùng di tích.
Có trách nhiệm bảo vệ và giữ gìn những sản phẩm.
Trước thực trạng này, huyện Sapa cần sớm hoàn thiện quy chế quản lý di tích.
Danh thắng quốc gia ruộng bậc thang Sapa để nâng cao hiệu quả quản lý.
Đối với các công trình nhà cửa đã và đang xây dựng trái phép trong vùng di tích.
Chính quyền huyện cần sớm có biện pháp xử lý triệt để.